Còn tại Lâm Đồng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Lâm Đồng.
Chủ trì đã tiến hành tiêu hủy gần 5 sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Những sản phẩm hàng hóa tiêu hủy trong đợt này gồm 162 mặt hàng như bột giặt, hóa chất, thực phẩm.
Quần áo, giày dép đã qua sử dụng, linh kiện điện thoại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Có tổng trị giá khoảng trên 400 triệu đồng.
Đây là tăng vật trong 15 vụ buôn bán hàng hóa không rõ nguồn gốc mà Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, buôn lậu, Công an tỉnh Lâm Đồng.
Bắt giữ trong nửa cuối năm 2021 và dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Chủ cơ sở kinh doanh vi phạm đã bị phạt hành chính với số tiền gần